Văn phòng Chủ tịch nước vừa công bố lệnh của Chủ tịch nước về luật sửa đổi bổ sung điều 6 và phụ lục 4.
Về danh mục ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện của luật đầu tư.
Luật đấu giá tài sản và luật tín ngưỡng tôn giáo vừa được thông qua tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Luật đấu giá tài sản quy định tách bạch quy trình bán đấu giá với quy trình trước và sau khi tổ chức bán đấu giá.
Đồng thời, quy định trình tự, thủ tục đấu giá tài sản chung và trình tự, thủ tục đấu giá các loại tài sản.
Mà pháp luật quy định phải bán thông qua đấu giá đảm bảo tính minh bạch, khách quan, hạn chế tối đa tình trạng móc nối.
Thông đồng, dìm giá, xác định rõ trách nhiệm của cơ quan, tổ chức, cá nhân liên quan, tránh gây thất thoát cho tài sản nhà nước.
Luật có 8 chương, 81 điều, có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Riêng quy định tại khoản 4 điều 80 có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Luật sửa đổi, bổ sung điều 6 và phụ lục 4 về danh mục ngành.
Nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện của luật đầu tư, bổ sung ngành kinh doanh pháo nổ là ngành cấm đầu tư kinh doanh.
Theo quy định tại Điều 6 Luật Đầu tư.
Luật bãi bỏ 20 ngành nghề, bổ sung 15 ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện.
Phù hợp với tiêu chí, mục đích quy định tại khoản 1 điều 7 Luật Đầu tư.
Luật này có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Trừ quy định về hai ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Gồm kinh doanh thiết bị, phần mềm ngụy trang.
Dùng để ghi âm ghi hình định vị và sản xuất, lắp ráp nhập khẩu xe ô tô.
Luật tín ngưỡng tôn giáo có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Điểm nổi bật của luật là nhằm bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo của tất cả mọi người.
Luật có 9 chương, 68 điều.